Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg đã nhấn mạnh đến nỗ lực ngoại giao nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng tiếp diễn ở Ukraine.
Ông kêu gọi Nga chấm dứt ngay lập tức chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine và rút toàn bộ quân.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Estonia và Thủ tướng Anh tại căn cứ lục quân Tapa ở miền Bắc Estonia.
Tổng thư ký NATO đã kêu gọi chấm dứt ngay lập tức xung đột ở Ukraine.
NATO là một liên minh phòng thủ. Chúng tôi không tìm kiếm xung đột với Nga.
Chúng tôi yêu cầu Nga lập tức dừng chiến tranh, rút toàn bộ lực lượng khỏi Ukraine, tham gia vào các nỗ lực ngoại giao vì hòa bình trên thế giới.
Về phần mình, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết ông muốn khẳng định rõ rằng Anh sẽ không tham chiến với lực lượng Nga ở Ukraine.
Và việc điều chỉnh lực lượng Anh sẽ chỉ nằm trong biên giới các nước thành viên NATO.
Trong một diễn biến liên quan.

Tin vòng đàm phán tiếp theo giữa Nga và Ukraine về cuộc xung đột ở đông Ukraine diễn ra trong ngày 2 tháng 3.
Dự kiến tại một địa điểm trên biên giới giữa Belarus và Ba Lan.
Vòng đàm phán Nga-Ukraine đầu tiên đã diễn ra ngày 28 tháng 2 tại vùng Gomel của Belarus, kéo dài 5 giờ đồng hồ.
Phía Nga cho biết hai bên đã tìm thấy điểm chung trong quá trình đàm phán.
Còn theo đại diện phái đoàn Ukraine, các bên đã xác định một số chủ đề ưu tiên.